Với mục đích nâng cao khả năng kết nối trên thị trường khoa học và công nghệ.
Mới đây, Hội thảo giải pháp chính sách hỗ trợ phát triển các tổ chức trung gian.
Trên thị trường khoa học và công nghệ Việt Nam đã được tổ chức nhằm tạo cơ hội cho doanh nghiệp.
Đơn vị hỗ trợ khởi nghiệp và các trường đại học gặp gỡ và trao đổi.
Từ thực tế cho thấy công tác phát triển thị trường khoa học và công nghệ còn gặp nhiều khó khăn.
Lý do bởi mối liên kết giữa nghiên cứu với thị trường, nhà khoa học với doanh nghiệp còn yếu.
Đặc biệt, các tổ chức trung gian của thị trường khoa học và công nghệ có chức năng kết nối các bên.
Hoạt động chưa hiệu quả vì nhiều lý do như thiếu nguồn nhân lực về hạ tầng, dữ liệu công nghệ.
Các trung tâm đổi mới sáng tạo trong các trường đại học được thành lập thưa thớt.
Do đó khó có thể hình thành mạng lưới các trung tâm này để thúc đẩy hoạt động khởi nghiệp công nghệ.
Đứng trước những thách thức này, hội thảo giải pháp chính sách hỗ trợ phát triển các tổ chức trung gian.
Trên thị trường khoa học và công nghệ Việt Nam, hướng tới đóng góp xây dựng những giải pháp.
Nhằm phát triển các tổ chức trung gian trên thị trường khoa học và công nghệ Việt Nam.
Để có thể kết nối giữa nguồn cung và cầu trên thị trường khoa học và công nghệ.